Tỉnh Hà Nam có nguồn tài nguyên đá vôi phong phú với trữ lượng hơn 3 tỷ mét khối.
Là một trong những địa phương có sản lượng xi măng sản xuất lớn nhất của cả nước.
Để khai thác được lợi thế này, tỉnh Hà Nam đã xây dựng đề án phát triển công nghiệp hậu xi măng.
Nhằm thúc đẩy phát triển ngành vật liệu xây dựng thành ngành kinh tế mạnh.
Góp phần nâng cao giá trị tài nguyên khoáng sản.
Đóng góp vào tăng trưởng sản xuất công nghiệp và giải quyết việc làm cho nhiều lao động của địa phương.
Nhà máy gạch Khang Minh là một trong những dự án sản xuất vật liệu xây dựng.
Theo chủ trương đẩy mạnh công nghiệp hậu xi măng của tỉnh Hà Nam.
Với sản phẩm chủ yếu là gạch không nung xi măng cốt liệu.
Nhà máy có công suất 120 triệu viên một năm.
Nguồn nguyên liệu sử dụng trong sản xuất đều từ xi măng, đá mạt trên địa bàn tỉnh.
Sau gần 7 năm đầu tư tại tỉnh, những lợi thế về nguồn nguyên liệu, nhân công.
Và điều kiện hạ tầng giao thông đã đem đến cho doanh nghiệp sự phát triển nhanh.
Và bền vững trên thị trường vật liệu xây dựng hiện nay. Cái định hướng của tỉnh là đang giúp chúng tôi rất là nhiều về cái tài nguyên đất, tài nguyên về mặt đá cũng như là nhân sự con người. Thứ hai là cái chính sách của tỉnh Hà Nam là toàn bộ những cái vốn ngân sách.
Trong quá trình triển khai đề án, các dự án hậu xi măng đã được chấp thuận đầu tư.
Cam kết tiến độ thực hiện.
Tỉnh Hà Nam cũng đồng hành tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho các chủ đầu tư dự án.
Đảm bảo các mục tiêu đã đặt ra.
Từ đó nhiều cơ sở sản xuất các sản phẩm vật liệu xây dựng.
Đã mạnh dạn đầu tư dây chuyền thiết bị hiện đại, công nghệ tiên tiến.
Đa dạng hóa sản phẩm để đáp ứng nhu cầu thị trường.
Chúng tôi nhận thấy là cái tỉnh Hà Nam là tỉnh là cái nguồn nguyên liệu.
Về đá, cát, xi măng và của vật liệu xây dựng là đã rất dồi dào.
Và cái đấy là rất thuận lợi cho cái phát triển về lĩnh vực xây dựng.
Nên công ty đã đưa ra cái nắm bắt được cái lợi thế của tỉnh nhà.
Và định hướng theo cái phát triển.
Theo cái quy mô như vậy.
Mục tiêu của đề án là để giảm thiểu cái ô nhiễm môi trường.
Tăng năng suất lao động và giá trị các sản phẩm.
Mục tiêu của đề án phát triển công nghiệp hậu xi măng.
Lồng ghép vào, đưa vào các cái chương trình phát triển vật liệu xây dựng.
Của tỉnh Hà Nam.
Thì tôi thấy là đạt kết quả và rất phù hợp so với nhu cầu phát triển.
Đến hết năm 2017, trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã có gần 370 cơ sở sản xuất.
Vật liệu xây dựng và khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng.
Các sản phẩm công nghiệp hậu xi măng này đã tạo nên thế mạnh.
Của ngành sản xuất vật liệu xây dựng của tỉnh Hà Nam.
Ngoài việc cung cấp trên địa bàn tỉnh, các cơ sở này còn đáp ứng nhu cầu.
Sử dụng vật liệu xây dựng của các tỉnh trong khu vực đồng bằng sông Hồng.
Và thủ đô Hà Nội.